Ngày 29 tháng 9, Ủy ban Nhân dân huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã tổ chức lễ kỵ Nhật Quốc công tiết chế Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn.
Và khai mạc lễ hội đền Trần Thương năm 2018 với sự tham gia của đông đảo nhân dân trong vùng và du khách thập phương.
Lễ hội đền Trần Thương năm 2018 gồm phần nghi lễ với các nghi thức lễ cáo yết, lễ rước kiệu và lễ kỵ nhật quốc công, tiết chế Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn.
Và khai mạc lễ hội. Phần hội có các trò đánh cờ tướng, bơi trải, đi cầu kiều, tổ tôm điếm.
Lễ hội đền Trần Thương thu hút đông đảo du khách bởi nơi đây còn gìn giữ được những giá trị lịch sử văn hóa.
Đền Trần Thương được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cấp bằng công nhận xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia đặc biệt năm 2015.
Lễ hội là dịp để nhân dân trong vùng và du khách thập phương tưởng nhớ công đức của người xưa.
Đồng thời bảo tồn, giữ gìn và phát huy giá trị những di sản văn hóa truyền thống của dân tộc.